Từ sau khi ba mẹ Va ly hôn, em trai của bé gái sống cùng mẹ, còn bé thì sống cùng ba.
Dù ở chung một thành phố nhưng Va bị cấm cản không được gặp mẹ.
Trong suốt thời gian ly hôn, cha của bé Va cấm cản không cho em gái tôi gặp con.
Muốn gặp con thì phải gọi cho Trờ, tức là vợ sắp cưới.
Nhưng mỗi lần em gái tôi gọi thì đều bị từ chối.
Đến khoảng tháng 12 năm 2020, em gái tôi hỏi được người giúp việc về trường VA đang học.
Nên đã chạy đến tìm con.
Gặp được nhau, hai mẹ con ôm nhau khóc nức nở.
Anh V ngậm ngùi.
Anh V kể, sau khi hai mẹ con gặp nhau, bé Va khóc nói với mẹ rằng.
Mẹ ơi, mẹ không được đến thăm con đâu.
Ba đã nói là mẹ không được gặp con mà.
Thấy mẹ khóc, bé Va nói.
Mẹ đừng khóc, con không muốn mẹ khóc đâu.
Mẹ đừng làm con buồn.
Mẹ hứa với con là mẹ đừng bao giờ khóc nữa.
Không ngờ đây là lần cuối cùng mà.
Em gái tôi gặp được cháu va.
Anh V rưng rưng nước mắt.
Gia đình anh V bức xúc đã gửi đơn cầu cứu khắp nơi về vụ việc.
Theo kết quả của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Cháu VA mất lúc 9 giờ 40 phút ngày 22 tháng 12.
Tuy nhiên, gia đình cho hay, đến 11 h 30 ngày 23 tháng 12.
Mẹ ruột cháu VA mới được thông báo về vụ việc.
Đến 16 giờ chiều ngày 23 tháng 12.
Anh V và ông bà ngoại mới nhận được.
Khi nghe tin cháu mất, tôi đã suy nghĩ rằng.
Có điều gì đó uẩn khúc trong cái chết của cháu.
Lúc được thông báo lên gặp.
Ở nhà xác Bình Hưng Hòa.
Trước khi cơ quan cảnh sát điều tra giải phẫu tử thi.
Để khám nghiệm.
Thì tôi thấy trên cơ thể cháu có rất nhiều vết bầm tím.
Nhiều vết sẹo cũ.
Biên bản khám nghiệm tử thi cũng ghi rõ.
Ở đầu có vết khâu.
Cắt tóc để khâu.
Hai nách bị bầm tím.
Phần mông có mảng bầm lớn.
Nhìn cơ thể cháu là biết.
Cháu đã bị đối xử dã man như thế nào.
Nên gia đình rất bức xúc.
Anh V bức xúc.
Càng phẫn nộ hơn.
Sau khi xảy ra sự việc.
Ông Nguyễn Kim Trung Tê.
Cha ruột của bé Va và Võ Nguyễn Quỳnh Tê.
Tuổi quê Gia Lai đã bị công an.
Triệu tập và tạm giữ.
Tuy nhiên, ông Tê đã được công an cho tại ngoại.
Tôi rất mong cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Bình Thạnh.
Công an tp Hcm nhanh chóng xử lý.
Đúng người đúng tội.
Đưa những kẻ thù ác ra trước pháp luật.
Để trả giá cho hành vi tàn độc.
Mà họ đã làm, anh V nói.
Anh V cũng cho hay.
Người cha này đã từng tạo áp lực.
Để sớm ly hôn, anh V kể lại.
Tê đã ngoại tình từ một năm trước.
Với T, cô này còn ngang nhiên.
Đến chửi bới em gái tôi.
Yêu cầu phải ly hôn.
T còn thuê cả luật sư gửi đơn xin ly hôn.
Tạo áp lực để em tôi.
Phải sớm ly hôn.
Theo anh V, lúc đầu T muốn.
Nuôi dưỡng cả hai đứa con.
Nhưng chị Hạnh nhất quyết không đồng ý.
Và muốn hai con về sống cùng mẹ.
Vì vậy cả hai đã xảy ra tranh chấp quyền nuôi con.
Anh V nói thêm.
T đưa ra nhiều lý do như chị H.
Không có thu nhập để nuôi hai con.
Có triệu chứng tâm thần để giành quyền nuôi hai con.
Sau đó do muốn nhanh chóng.
Hoàn thành thủ tục ly hôn.
Nên T đã thỏa thuận giao quyền nuôi.
Một trong hai đứa cho chị H.
Theo quyết định công nhận thuận tình ly hôn.
Của Tòa án Nhân dân quận 1.
Giải quyết việc ly hôn của chị H và anh T.
Vào ngày 7 tháng 8 năm 2000.
Do anh V cung cấp.
T được giao nuôi dưỡng bé A.
Khi ấy hơn 7 tuổi.
Và chị H nuôi dưỡng bé A1.
Em trai của bé A, 5 tuổi.
Hai bên đều không có yêu cầu cấp dưỡng.
Từ sau khi ly hôn.
Nhiều lần người mẹ và người thân bên ngoài.
Tìm cách gặp bé A.
Nhưng vẫn bị tê cấm cản.
Lần gần nhất chị Hạnh được gặp con.
Là vào tháng 12 năm 2000.
Trước cái chết của bé A.
Chị Hát suy sụp.
Nên gia đình phải đưa chị về nhà ngoại.
Tại Vũng Tàu để điều dưỡng.
Hiện anh V đang thay mặt em gái.
Gửi đơn tố cáo hành vi vi phạm pháp luật.
Của TH và người mẹ kế.
Lên Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Công an tp hcm.
Công an quận Bình Thạnh.
Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp hcm.
Và Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam.
Để đòi lại công bằng cho cháu gái mình.
Trước đó, ngày 30 tháng 7 năm 2000.
Tòa án Nhân dân quận 1.
Đã có biên bản ghi nhận.
Sự tự nguyện ly hôn.
Và hòa giải bất thành của cha mẹ bé A.
Chồng cũ không cho con gặp sau ly hôn.
Thì phải làm sao?
Thưa quý vị và các bạn.
Qua vụ việc lần này.
Chúng ta rút ra được nhiều kinh nghiệm.
Về việc giáo dục con cái.
Và nếu ai đang ở trong hoàn cảnh.
Không được gặp con sau khi ly hôn.
Thì phải làm thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi.
Trước hết, đối với trường hợp.
Người vợ hoặc người chồng ngăn cản.
Việc thăm nuôi sau khi ly hôn.
Thì người bị ngăn cản cần phải ghi âm.
Ghi hình lại những chứng cứ đó.
Để yêu cầu các cơ quan chức năng.
Vào cuộc can thiệp.
Liên quan đến vấn đề này.
Luật sư Đặng Văn Cường.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Một cuộc hôn nhân không hạnh phúc.
Cuộc sống của cả hai người.
Khi không thể tìm được tiếng nói chung.
Thì việc chia tay nhau.
Trả cho nhau sự tự do.
Là một điều nên làm.
Như vậy ly hôn chính là người.
Trong cuộc bảo vệ quyền chính đáng.
Của bản thân, nhất là đối với những người.
Là nạn nhân của việc tác động.
Đến thể xác và tinh thần.
Vì ly hôn sẽ giải thoát cho họ.
Khỏi những nghịch cảnh đó.
Sau khi ly hôn.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Thì cha mẹ có quyền.
Đồng thời có nghĩa vụ chăm sóc.
Giáo dục, bảo vệ con cái đến khi trưởng thành.
Không phụ thuộc vào mối quan hệ hôn nhân.
Giữa cha và mẹ trẻ em có tồn tại hay không.
Vợ chồng thỏa thuận về người trực tiếp nuôi con.
Nghĩa vụ, quyền của mỗi bên.
Sau khi ly hôn đối với con.
Trường hợp không thỏa thuận được.
Thì tòa án quyết định giao con.
Cho một bên trực tiếp nuôi.
Căn cứ vào quyền lợi về mọi mặt của con.
Nếu con từ đủ 7 tuổi trở lên.
Thì phải xem xét nguyện vọng của con.
Như vậy, anh cha đẻ của nạn nhân.
Đã thực sự hỏi ý kiến VA.
Khi quyết định đưa bé về nuôi hay chưa?
Việc T ngăn cấm.
Hai mẹ con va và chị hát gặp nhau.
Đã là hành vi vi phạm pháp luật.
Con dưới 36 tháng tuổi.
Được giao cho mẹ trực tiếp nuôi.
Trừ trường hợp người mẹ không đủ điều kiện.
Để trực tiếp trông nom chăm sóc.
Nuôi dưỡng, giáo dục con.
Hoặc cha mẹ có thỏa thuận khác.
Phù hợp với lợi ích của con.
Trường hợp người vợ hoặc người chồng.
Ngăn cản việc thăm nuôi con sau khi ly hôn.
Thì người bị ngăn cản cần ghi âm.
Ghi hình lại những chứng cứ đó.
Để yêu cầu các cơ quan chức năng vào cuộc can thiệp.
Trong đó có thể cơ quan thi hành án.
Đồng thời có quyền đề nghị.
Tòa án thay đổi người nuôi con.
Sau khi ly hôn.
Pháp luật quy định là sau khi ly hôn.
Nếu người nuôi con mà không thực hiện đầy đủ.
Nghĩa vụ của mình theo quy định pháp luật.
Gây ảnh hưởng đến đời sống tâm lý sức khỏe của con.
Thì vì quyền lợi của con.
Người còn lại sẽ có quyền yêu cầu.
Tòa án xem xét thay đổi người nuôi con.
Sau khi ly hôn.
Ngoài ra, luật sư nhấn mạnh việc thăm nuôi con.
Của bố mẹ không được ảnh hưởng.
Đến đời sống tâm lý sức khỏe.
Công việc học tập của con.
Việc thăm nuôi con vào thời gian nào?
Bao nhiêu thời gian do hai bên thỏa thuận.
Phù hợp với hoàn cảnh của từng gia đình.
Giá như mẹ của nạn nhân hành động trước.
Gửi đơn tố cáo đến cơ quan chức năng.
Việc chồng cũ cấm gặp con.
Thì mọi việc có lẽ đã có một kết cục khác.
Đây cũng là bài học kinh nghiệm.
Cho mỗi người cần phải nhớ rõ.
Quý vị và các bạn thân mến.
Như vậy, việc ngăn cấm vợ hoặc chồng cũ.
Thăm con là điều không chỉ trái.
Với đạo đức luân thường đạo lý.
Mà còn vi phạm pháp luật.
Vậy thì liệu bố đẻ của nạn nhân?
Người đã cấm vợ cũ được con gái.
Có bị khởi tố với tội danh này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức.
Mới nhất khi có kết luận của cơ quan điều tra.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Chương trình của chúng tôi.
Xin chào và.